Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Đồng Tháp lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 đã khai mạc với chủ đề.
Xây dựng Đảng, hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân.
Đưa kinh tế xã hội phát triển nhanh và bền vững.
Tới dự và chỉ đạo đại hội có đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trương Vĩnh Trọng, nguyên Phó Thủ tướng cùng hơn 340 đại biểu.
Đại diện cho hơn 60 đảng viên của Đảng bộ tỉnh tham dự đại hội.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, đồng chí Phạm Minh Chính biểu dương những kết quả mà Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã nỗ lực phấn đấu đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Đồng chí Phạm Minh Chính cũng chỉ rõ những hạn chế trong công tác xây dựng Đảng.
Hệ thống chính trị và phát triển kinh tế xã hội của Đồng Tháp.
Đồng chí Phạm Minh Chính đề nghị tại đại hội này các đại biểu cần thảo luận sâu.
Phân tích kỹ nguyên nhân, nhất là những nguyên nhân chủ quan để tìm ra giải pháp khắc phục.
Một cách khả thi, có hiệu quả, tạo sức bật cho sự phát triển của Đồng Tháp trong giai đoạn mới.
Đồng chí Phạm Minh Chính đã gợi ý làm rõ thêm một số bài học kinh nghiệm như công tâm.
Trong sáng, dân chủ, khách quan, sáng suốt lựa chọn những đồng chí có đủ tiêu chuẩn và điều kiện.
Để bầu vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa 11.
Dịp này, hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Phạm Minh Chính và các đại biểu đã tham gia đợt quyên góp ủng hộ giúp đỡ.
Chia sẻ khó khăn với đồng bào miền Trung đang gặp thiên tai lũ lụt.
Đại hội Đảng bộ tỉnh Đồng Tháp lần thứ 11 diễn ra đến ngày 20 tháng 10.